Tòa án Nhân dân quận Cầu Giấy, Hà Nội thông báo ngày 14 tháng 1 tới đây sẽ bắt đầu phiên tòa xét xử sơ thẩm 3 bị cáo trong vụ án bé trai tử vong trên xe đưa đón học sinh của trường tiểu học Gateway xảy ra cách đây gần 5 tháng.
Ba bị cáo trong vụ án gồm Nguyễn Bích Quy, nhân viên giám sát trên xe của công ty Ngân Hà, Doãn Quý Phiến, lái xe ô tô đưa đón học sinh trường tiểu học Gateway.
Nguyễn Thị Thủy, giáo viên chủ nhiệm lớp 1 trường tiểu học Gateway, bị truy tố về tội vô ý làm chết người và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử đã triệu tập đại diện trường tiểu học Gateway, công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải và du lịch Ngân Hà đến phiên tòa với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Ngoài ra, hội đồng xét xử còn triệu tập hai giám định viên của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an và 25 người làm chứng đến phiên tòa. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong một ngày.